Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, sau những ngày liên tục gây mưa rông cho các tỉnh phía Bắc.
Từ đêm nay, cả khối khí lạnh và vùng hội tụ gió trên cao sẽ đều bước vào quá trình suy yếu.
Vì thế miền Bắc sẽ chỉ còn mưa về đêm và sáng sớm.
Sang ngày mai, vùng thấp phía Tây phát triển, thời tiết Bắc Bộ phổ biến có nắng.
Với thời gian nắng trong ngày sẽ xuất hiện nhiều hơn và liên tục hơn.
Mưa có thể xuất hiện về chiều tối nhưng tập trung chính ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Nhiệt độ trong ngày mai ở khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ tăng lên ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Trong khi đó ở phía đông bắc bộ, nhiệt độ là từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Hệ thống gây mưa ở phía Bắc suy yếu nên trong đêm nay.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh vẫn còn có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nhưng sang ngày mai trời có nắng nhiều hơn, nhiệt độ cao nhất cho ngày mai ở khu vực này.
Sẽ tăng lên ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Trong khi đó, các tỉnh thành từ Quảng Bình đến Bình Thuận trong đêm nay.
Và chiều tối mai đều phổ biến ít mưa.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 33 cho đến 35 độ.
Cục bộ có nơi nắng nóng với nhiệt độ lên trên 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ ngày mai vẫn có nắng cả ngày.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên phổ biến khoảng 31 ba mươi bốn độ.
Còn khu vực Nam Bộ tiếp tục có nắng nóng diện rộng với mức nhiệt 33 ba mươi sáu độ.
Nhiệt độ cao nhất ngày với khoảng nắng nóng vẫn tập trung nhiều hơn ở khu vực miền Đông.
Với nhiệt độ đạt.

Về chiều và tối mai, mưa rào và rông rải rác sẽ xuất hiện ở Nam Bộ và phần phía nam của Tây Nguyên.
Trong mưa rông, người dân cần đề phòng với lốc xét và gió giật nguy hiểm.
Trên biển, ở khu vực Bắc Biển Đông bao gồm huyện đảo Hoàng Sa.
Từ đêm nay sang ngày mai, gió sẽ chuyển dần từ đông bắc sang hướng đông với cường độ cấp 4, cấp 5.
Trong khi đó, ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm huyện đảo Trường Sa.
Duy trì trường gió đông cấp 3, cấp 4.
Thời tiết trên hầu khắp các vùng biển đều trong trạng thái ít mưa.
Tầm nhìn xa thông thoáng, thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải.
Cũng như khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.